Giá vé máy bay đi từ Hà Nội đến Phú Quốc dịp 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 đã giảm, chỉ còn khoảng 2 triệu đồng một người.
Trước đó khoảng một tuần, số tiền du khách phải trả lên tới 7 8 triệu đồng một người.
Thời điểm đó, nhiều doanh nghiệp lữ hành thừa nhận chưa bao giờ thấy giá vé máy bay đi Phú Quốc đu đỉnh mạnh như thế.
Vì sao giá vé máy bay lại giảm mạnh?
Năm nay, đa số đơn vị lữ hành đều nhận xét Phú Quốc đang tạo trend trên thị trường du lịch.
Đảo Ngọc thậm chí được nhận xét còn hot hơn Đà Nẵng, điểm đến của một số người Việt suốt nhiều năm qua.
Nhu cầu quá cao khiến giá vé máy bay đi Phú Quốc cũng tăng chóng mặt.
Tuy nhiên, hiệu ứng Phú Quốc không duy trì được lâu khi giá vé bị đẩy lên quá cao.
Số tiền 7 8 triệu đồng một người cho chặng bay trong nước được nhận xét là có phần vô lý.
Có thể thấy, giá vé máy bay du lịch dịp lễ 30 tháng 4 xuất phát từ Hà.
Nội đang cao ngang với giá vé Tết Nguyên đán những năm chưa có ảnh hưởng của dịch covid mười chín.
Do đó, nhiều du khách với thu nhập trung bình đã chọn các điểm đến phù hợp hơn như Đà Nẵng, Nha Trang hay Quy Nhơn.
Thậm chí là du lịch gần tại những villa, resort quanh Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Mặt khác, hiệu ứng Phú Quốc bị đẩy giá quá cao khiến các hãng hàng không cũng tăng cường chuyến bay để tận thu.
Nhiều công ty lữ hành đại lý ôm phòng khách sạn, vé máy bay quá đà.
Tuy nhiên, họ không ngờ đến sát ngày, lượng khách lại giảm đi đáng kể.
Bà Hoàng Tuyết, giám đốc Top One Travel nói.
Nhiều người cũng không nghĩ đến sát ngày, vé máy bay, phòng khách sạn đi Phú Quốc lại ế đến thế.
Thực tế, Phú Quốc là điểm nóng của năm nay, nhưng người dân cũng đã đi giải rác từ Tết.
Do đó, đến dịp 30 tháng 4 mùa 1 tháng 5, nhiều người cũng không còn nhu cầu đi nữa.
Bà Tuyết cho biết, nói hãng tận thu nhưng giả sử họ không tăng cường chuyến bay, người dân muốn đi Phú Quốc thì cũng rất khổ.
Du khách sẽ phải mua những ghế cuối cùng với giá rất cao, trường hợp xấu còn chẳng có ghế nữa.
Việc ôm series vé máy bay, phòng khách sạn quá đà cũng tạo ra hiệu ứng khan hàng ảo.
Theo ông Bùi Thanh Tú, giám đốc marketing của Best Price.
Từ đó dẫn đến trường hợp dở khóc dở cười khi người thì thiếu vẫn thiếu, người thừa vẫn thừa.
Thời gian trước, khách đặt vé máy bay giá rất cao, phòng khách sạn lại thiếu.
Trong khi đó, nhiều bên ôm để ăn lời cao, giờ phải xả bán lỗ.
Một số du khách cũng thắc mắc.
Tại sao giá vé máy bay từ Hà Nội đi Phú Quốc thời điểm này giảm xuống khoảng 2 triệu đồng một người, khứ hồi?
Nhưng chặng tương tự từ tp hcm lại có giá khoảng 2,9 triệu đồng một người khứ hồi.
Đại diện một đơn vị lữ hành cho biết, vốn dĩ chặng thành phố Hồ Chí Minh Phú Quốc là chặng ngắn, không bao giờ đắt hơn chặng từ Hà Nội.
Tuy nhiên, do các chuyến từ Hà Nội là chuyến tăng cường nên giảm sâu hơn.
So với những người mua sớm với mức giá rất cao, khoảng 10 mười hai triệu đồng một người.
Giá combo khách sạn, vé máy bay từ Hà Nội đi Phú Quốc.
Con số này hiện tại chỉ giao động khoảng 3 4 triệu đồng một người với hành trình tương tự.
Trên các hội nhóm đặt phòng, nhiều chủ đại lý combo du lịch bắt đầu xả hàng.
Với mức giá chưa tới 6 triệu đồng một người, bạn đã có combo 3 ngày 2 đêm từ Hà Nội đi Phú Quốc.
Gồm vé máy bay khứ hồi, hai đêm nghỉ villa 5 sao có bể bơi riêng và ăn sáng, bay sáng về chiều giờ đẹp.
Với số tiền hơn 5 triệu đồng một người, du khách có thể mua được combo trong thời gian tương tự.
Ở khách sạn 4 sao tại trung tâm Dương Đông, đi kèm combo 3 bữa sáng buffet, vé máy bay Vietjet Air khứ hồi.
Nhìn chung, ngay cả các du khách thích đặt phút cuối do sợ dịch hoặc chưa sắp xếp được công việc.
Họ vẫn dễ dàng tìm được những gói dịch vụ ưng ý cho chuyến đi Phú Quốc dịp 30 tháng 4 mùa 1 tháng 5 sắp tới.
Điều này trái ngược hoàn toàn với dự báo từ các công ty lữ hành cách đây nửa tháng.
Du khách có thể mua trực tiếp hoặc thông qua các bên thứ ba nếu thấy giá hợp lý.
Nhiều đại lý combo du lịch, công ty lữ hành đang phải xả lỗ trước ngày hết hạn series nên mức giá khá thấp.
Tuy nhiên, du khách cần kiểm tra kỹ uy tín của người bán trước khi chuyển tiền.
Bởi có khả năng nhiều kẻ gian lợi dụng tình trạng giá rẻ để tung những combo ảo, lừa tiền.
Ở mặt khác, kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 mùa 1 tháng 5 năm nay kéo dài 4 ngày, khoảng thời gian này không quá dài.
Nhưng đủ để du khách thực hiện một số chuyến du lịch nước ngoài gần.
Ông Đặng Duy Khánh, trưởng phòng kinh doanh Group Tour cho biết.
Du khách chuộng các tour có thời gian ngắn, trung bình như Thái Lan 5 ngày và Dubai là 6 ngày.
Ông cho biết, nhìn chung, đi nước ngoài hay trong nước, dịp này đều phải trả nhiều tiền hơn.
Giá vé máy bay cao, các công ty tour cũng cần có hoa hồng cho nhân viên.
Tuy nhiên, sau 2 năm không được đi đâu, khách hàng đang muốn đi nước ngoài nhiều hơn.
Thủ tục đi các điểm như Thái Lan, Bali hay Dubai đều dễ dàng.
Trong khi đó, Saigon Tourist cũng nhận được lượng lớn đặt hàng trong dịp lễ.
Công ty này đã chốt được 60 đoàn khách Việt đi Mỹ, Dubai, Singapore, Thổ Nhĩ Kỳ và Thái Lan dịp lễ.
Đại diện công ty cũng đồng quan điểm, nhu cầu du lịch nước ngoài của khách Việt đang cao.
Và thủ tục nhập cảnh ở nhiều điểm đến cũng thuận tiện.
Từ ngày 25 tháng 4, Singapore cũng bỏ thủ tục kiểm tra với khách nhập cảnh đã tiêm đủ mũi vaccine.
Điều này cũng khiến nhu cầu du lịch của khách Việt tăng cao.
Nhìn chung, đợt nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 được các công ty xem như bước đệm hoàn hảo cho du lịch hè.
Dự đoán từ nhiều doanh nghiệp cho thấy Bali và Thái Lan sẽ tiếp tục giữ nhiệt trong những tháng hè.
Dubai, thị trường hot vừa qua, có thể giảm nhiệt do tình hình thời tiết nắng nóng.
Nhiều công ty cũng đang chờ đợi động thái từ Hàn Quốc, Nhật Bản để triển khai các sản phẩm nhóm lá đỏ, lá vàng.